Vừa nói rằng là thường gặp ở chị em phụ nữ chúng ta nhiều hơn.
Vậy chị có thể cho chúng tôi biết rằng là liệu cái việc sinh đẻ của chị em phụ nữ.
Cũng như là cái việc suy giảm nội tiết tố thì nó sẽ tác động ra sao đến tình trạng nám và sạm da?
Vâng, thưa chị và thưa các quý vị khán giả.
Thực ra thì đúng như là tiến sĩ Hà vừa mới nói.
Các cái nghiên cứu thì người ta thấy rằng là cái tỷ lệ mà bị nám má.
Tăng rất là nhiều ở phụ nữ, đặc biệt là từ tuổi 30 trở đi.
Và đặc biệt là liên quan đến cái tình trạng là thay đổi cái nội tiết tố.
Nhất là khi mà mình mang thai.
Thế thì tuy nhiên thì đấy cũng không phải là một cái điều mà chị em phụ nữ phải chịu hoàn toàn.
Bởi vì là cũng có khoảng 10% các anh nam giới cũng có khả năng bị sán má.
Thế thì có nghĩa là cái nội tiết tố nó có cái vai trò rất quan trọng.
Nhưng nó cũng không phải là hoàn toàn là tất cả.
Nên là các anh nam giới thì cũng phần nào đấy hiểu được cái.

Không vui của chị em khi mà có những cái tình trạng tăng sắc tố như vậy trên da.
Về mà thấy vợ đột nhiên mà nhiều gọi là những cái hắc sắc tố trên da.
Thì thôi các anh cũng phải tránh tránh đi một tí, đừng nhắc đến.
Xin được hỏi tiến sĩ bác sĩ Vũ Thái Hà kỹ lưỡng hơn là.